Tại Quảng Nam, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 22, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có các đồng chí đại diện lãnh đạo các ban ngành trung ương, các đồng chí lão thành cách mạng.
Đại diện các bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Và 347 đại biểu đại diện cho hơn 69.000 đảng viên trong toàn Đảng bộ.
Đồng chí Trương Thị Mai biểu dương những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua, đồng thời nhấn mạnh Quảng Nam cần tiếp tục tập trung công tác xây dựng Đảng.
Nâng cao năng lực cầm quyền, sức chiến đấu, đoàn kết, thống nhất trong Đảng, kiên quyết, kiên trì đấu tranh.
Ngăn chặn, đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đồng chí Trương Thị Mai đề nghị đại hội phát huy dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm để lựa chọn những đồng chí.
Bảo đảm tiêu chuẩn để bầu vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 22 và bầu đoàn đại biểu dự Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.